Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Mộc Miên của kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Tất cả diễn biến dịch Covid-19 ngày hôm nay sẽ được chúng tôi cập nhật đầy đủ ngắn gọn trong nội dung của bản tin sau đây.
Hoạt động giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh sau ngày
Tháng 10. Thành phố Hồ Chí Minh, vaccine AstraZeneca rút ngắn khoảng cách tiêm xuống còn 6 tuần.
Lý do Việt Nam chưa tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Đề xuất bỏ giấy xét nghiệm âm tính khi đi liên tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải lập phương án tổ chức đi lại tại thành phố từ ngày 1 tháng.
Dự kiến bổ sung nhiều loại hình được hoạt động ở nơi bình thường mới, khu vực có nguy cơ.
Các phương án tổ chức giao thông thực hiện theo nguyên tắc.
Người ngồi trên xe phải đảm bảo các điều kiện được ngành y tế cho phép.
Tuân thủ 5K, khai báo di chuyển nội địa, doanh nghiệp vận tải phải đáp ứng được.
Các tiêu chí an toàn trong hoạt động đi lại giao thông của thành phố.
Dự thảo đề ra ba khu vực tổ chức đi lại dự kiến triển khai từ ngày.
Tháng 10. Trong đó khu phong tỏa chỉ cho phép các loại xe hoạt động, bao gồm xe công vụ.
Xe chống dịch, xe chở hàng hóa bao gồm lương thực, thực phẩm, ga, dược phẩm, thiết bị y tế.
Xe xử lý sự cố hệ thống hạ tầng đô thị, xe tăng lễ, xe có dây phép chở nhân viên y tế.
Người phục vụ phòng chống dịch, bệnh nhân covid mười chín, người xuất viện.
Khu phong tỏa có những tuyến đường liên quận cắt ngang buộc phải có lộ trình đi qua.
Và xe không được dừng đỗ trong phạm vi phong tỏa.
Tại khu vực nguy cơ, ngoài các xe được hoạt động như ở khu phong tỏa.
Dự kiến sẽ bổ sung thêm các loại hình như shipper, xe chở hàng.
Dịch vụ liên quan trực tiếp hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp, công chứng, luật sư, đăng kiểm.
Chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển phục vụ sản xuất.
Ngoài ra còn có các xe chở thiết bị, vật liệu xây dựng, sửa chữa công trình công cộng.
Hạ tầng kỹ thuật được thi công, dịch vụ bảo trì, sửa chữa.
Ứng cứu hệ thống hạ tầng trang thiết bị tại các cơ quan.
Tòa nhà trung cư, taxi, xe chở công nhân, chuyên gia được cấp phép.
Riêng tại khu vực bình thường mới, dự thảo về việc bổ sung xe buýt, ô tô khách hợp đồng.
Bến khách ngang sông, bến thủy nội địa và tuyến du lịch đường thủy.
Trong đó, xe khách hợp đồng sẽ được cấp phép hoạt động mã QR để kiểm soát số lượng xe.
Xe buýt hoạt động trên từng tuyến cụ thể.
Đồng thời, tp hcm cũng sẽ tạo điều kiện cho người dân từ các tỉnh thành vào thành phố khám chữa bệnh.
Trong đó trừ các trường hợp cấp cứu, bệnh nhân phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với COVID-19 còn hiệu lực, đảm bảo điều kiện như có giấy tờ xác nhận của địa phương cho phép di chuyển.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, từ nay đến 30 tháng 9, các doanh nghiệp giao hàng.
Thông qua ứng dụng công nghệ tại tp hcm, chịu trách nhiệm tổ chức xét nghiệm nhanh cho đội ngũ shipper của mình.
Trước đó, khi áp dụng biện pháp xét nghiệm tập trung đã xảy ra tình trạng chen lấn, xếp hàng dài.
Tụ tập đông trước các điểm xét nghiệm, không tuân thủ theo chủ trương phòng chống dịch của thành phố.
Và an toàn cho shipper trong quá trình chờ xét nghiệm. Do đó, Sở Công Thương tp Hcm đã tổ chức họp khẩn.
Với 34 doanh nghiệp triển khai dịch vụ giao hàng qua ứng dụng công nghệ trên địa bàn tp hcm.
Để bàn phương án xét nghiệm cho lực lượng shipper, doanh nghiệp tổ chức phát các bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Cho các shipper để mỗi shipper tự xét nghiệm theo nguyên tắc mẫu đơn hoặc mẫu gộp 3 người với tần suất 3 ngày một lần.
Sau khi hoàn tất việc xét nghiệm, các shipper sẽ gửi kết quả bao gồm thông tin và hình ảnh cho doanh nghiệp quản lý.
Để tiếp nhận thông tin cập nhật dữ liệu lên kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Sở yêu cầu các doanh nghiệp phối hợp với các đơn vị y tế để tổ chức tập huấn cho các shipper từ xét nghiệm.
Thông tin này khiến nhiều doanh nghiệp vận tải thở phào nhẹ nhõm.
Ngày 24 tháng 9, theo báo cáo từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 5, tp Hcm.
Đến nay, quận đã cơ bản kiểm soát được dịch theo các tiêu chí của Bộ Y tế.
Cụ thể, quận đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 của Bộ Y tế về nhóm chỉ số mắc COVID mới.
Cụ thể, quận đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 của Bộ Y tế về nhóm chỉ số mắc mới COVID-19, 3 tiêu chí.
Và nhóm chỉ số về nguy cơ lây nhiễm 3 tiêu chí.
Trong thời gian từ 6 tháng 9 đến 22 tháng 9, quận 5 đã xét nghiệm tổng cộng 166.448 người.
trong đó có một ba trăm hai mươi
Ca xét nghiệm RT PCR dương tính, tỷ lệ 0,5.
Cũng trong thời gian này, trên địa bàn quận 5 không phát sinh thêm ổ dịch mới.
Trong cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 3 tổ chức hội nghị đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn quận 3.
Theo quyết định số 3979 QĐ BIT của Bộ Y tế.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 3 Võ Văn Đức, đến ngày 15 tháng 9, qua rà soát các tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Quận 3 đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Theo tiêu chí. Tất cả 12 phường trên địa bàn cũng đã kiểm soát được dịch, đã giải tỏa được hơn 78.
Các điểm phong tỏa không còn khu phong tỏa, không còn chùm lây nhiễm, tăng tỷ lệ vùng xanh đạt 66.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ ghi nhận và đánh giá cao quận 3 đã cơ bản kiểm soát được dịch COVID-19.
Số ca mắc mới trong cộng đồng cũng giảm rõ so với tuần cao điểm và 2 tuần liền kề.
Số vùng xanh và cận xanh tăng, vùng đỏ và vùng cam giảm.
Quan trọng nhất là tỷ lệ tử vong đã giảm và 3 ngày gần đây không có trường hợp tử vong nào trên địa bàn quận.
Tính đến thời điểm hiện tại, Tp hcm có 6 địa phương đạt tiêu chí kiểm soát dịch.
Đó là quận 3, quận 5, quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Sáng ngày 24 tháng 9 năm 2021, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành công văn khẩn số 7190.
VPVX về khoảng cách giữa hai mũi tiêm đối với vaccine AstraZeneca.
Trong công văn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm Dương Anh Đức đã có ý kiến chỉ đạo, thống nhất đề xuất.
Của Sở Y tế Tp hcm tại công văn số 6791 Sở Y tế NIV ngày 21 tháng 9 2021.
Về khoảng cách giữa hai mũi tiêm đối với vaccine AstraZeneca.
Như vậy, trong tình hình diễn biến phức tạp hiện nay của dịch bệnh COVID-19 tại thành phố.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Việc đẩy nhanh tiến độ bao phủ hai mũi vaccine phòng covid 19 cho người dân.
Nhằm tăng cường sự bảo vệ chống lại dịch bệnh.
Đồng thời căn cứ.
Hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine AstraZeneca.
Mũi tiêm thứ hai nên được tiêm trong khoảng từ 4 đến 12 tuần sau mũi một.
Thành phố cho phép người tiêm mũi 1 bằng loại AstraZeneca.
Sẽ tiếp tục tiêm mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer.
Sau thời gian tối thiểu là 6 tuần.
Phó Giám đốc Sở Y tế Tp hcm Nguyễn Hữu Hưng cho biết.
Sẽ chỉ đạo các đơn vị tiêm chủng khi thực hiện loại vaccine hai mũi.
Cho trường hợp như trên.
Phó Giám đốc Sở Y tế Tp hcm Nguyễn Hữu Hưng cho biết.
Sẽ chỉ đạo các đơn vị tiêm chủng khi thực hiện tiêm mũi vaccine thứ hai.
Cho các trường hợp như nêu trên.
Phải đầy đủ thông tin, giải thích rõ hiệu lực bảo vệ.
Theo các thời điểm tiêm hai mũi, tính an toàn về khoảng cách.
Giữa tiêm hai mũi để người dân biết và đồng thuận tham gia.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đã có ý kiến về việc rút ngắn khoảng cách.
Tiêm hai mũi đối với người đã tiêm một mũi bằng vaccine AstraZeneca.
Theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Sau khi tiêm mũi 1, từ ngày thứ 22 hiệu lực bảo vệ của vaccine.
Chỉ đạt 69,2%, hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt.
69,2%, sau khi tiêm mũi 2 dưới 6 tuần là đạt 51,1%, sau khi từ 6 đến 8 tuần.
Đạt 59,7% và sau 12 tuần là đạt.
80%. Theo hướng dẫn của nhà sản xuất, mũi 2 nên được tiêm.
Trong khoảng từ 4 đến 12 tuần sau mũi 1.
Theo tiến sĩ, bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, hiện nay chỉ có vaccine Pfizer.
Được cấp phép tiêm cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Các vaccine khác đều đang trong quá trình nghiên cứu thử nghiệm.
Tại một số quốc gia trên thế giới đã áp dụng việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Tuy nhiên, tại Việt Nam vẫn đang trong quá trình hoàn thiện hồ sơ an toàn.
Thẩm định kỹ lưỡng trước khi công bố.
Bộ Y tế cũng đã có kế hoạch mua vaccine của hãng Pfizer để tiêm cho trẻ em.
Nhưng do nguồn cung khan hiếm và còn nhiều đối tượng có nguy cơ cao hơn.
Cần được tiêm chủng sớm để hạn chế tối đa việc lây lan.
Các ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, như nhóm người cao tuổi.
Người có bệnh lý nền, lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Do đó, trẻ em Việt Nam chưa được tiêm chủng vaccine COVID-19.
Tuy vậy, phụ huynh và những người chăm sóc trẻ nhỏ nên hướng dẫn trẻ.
Thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Chăm sóc trẻ trong điều kiện đảm bảo an toàn theo quy định của phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải công bố dự thảo lần 2 về kế hoạch tổ chức.
Hoạt động vận tải hành khách của năm lĩnh vực: đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa,
Hàng hải, hàng không, sau khi tiếp thu ý kiến từ các bộ và Ủy ban nhân dân các tỉnh,
Thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo dự thảo, các địa phương hoặc địa bàn đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Không tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Đối với các địa phương thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15, chỉ thị 19.
Hành khách phải đáp ứng hai yêu cầu.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Đồng thời khai báo trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.
Thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Điểm đáng chú ý trong dự thảo lần này là hành khách khi đi trên các phương tiện vận tải.
Được cắt bỏ các điều kiện về tiêm vaccine.
Giấy chứng nhận đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng.
Giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Nhưng vẫn phải đảm bảo các biện pháp về phòng chống dịch bệnh theo quy định của Bộ Y tế.
Sáng nay, 25 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Trong 12 giờ qua, thành phố phát hiện 4 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly.
Cụ thể, Hoàng Mai 2 ca.
Thanh Xuân 1 ca, Sóc Sơn 1 ca.
Ca bệnh ở quận Thanh Xuân là chị NTT, 38 tuổi.
Ở ngõ 330 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân.
Chị sống trong khu vực ổ dịch đã được chuyển cách ly tập trung.
Theo kế hoạch giãn dân từ ngày 1 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện một số triệu chứng.
Được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại đây lên số 500.
Ca. Hai ca ở quận Hoàng Mai là anh BTH 30 tuổi và bé gái BNMA.
Sinh năm 2021.
Họ là hai bố con, cùng là F1 của bệnh nhân NTT.
Sống tại tòa nhà A5, trung cư Đền Lử, phường Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai.
Họ được cách ly tập trung từ ngày 20 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9 xuất hiện nhiều triệu chứng.
Được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại chung cư Đền Lử là 28 ca.
Ca ở huyện Sóc Sơn là anh DQD, 29 tuổi.
Quê ở xã Xuân Tăng, thành phố Lào Cai.
Anh là lái xe đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội.
Ngày 19 tháng 9, anh lái xe về xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn.
Ngày 20 tháng 9, anh được lấy mẫu xét nghiệm lần 1 và cho kết quả âm tính.
Sau đó được Trung tâm Y tế Sóc Sơn lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Thông tin nói trên đã khép lại nội dung về diễn biến dịch.

Thông tin. Hẹn gặp lại.
Quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.

hẹn gặp lại